Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 h ngày mùng 1 Tết Tân Sửu của truyền hình Công an Nhân dân.
Lời đầu tiên thay mặt cho những người làm chương trình, xin được kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý.
Quý vị thân mến, rất nhiều hoạt động du xuân đã được hạn chế để phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, đây vẫn là khoảng thời gian quý báu để chúng ta đoàn viên bên nhau thật là ấm áp, phải không ạ?
Vâng, đúng là như vậy, trong bữa cơm ấm áp ngày Tết, cùng trò chuyện, cùng chúc nhau những điều tốt lành cho một năm mới thì thật là ý nghĩa.
Và trong giây phút đoàn viên ấy thì quý vị cũng đừng quên đồng hành cùng với chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất.
Vào sáng ngày hôm nay, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
thủ tướng chính phủ nguyễn văn nguyên đã đặt bài hỏi cho quý vị
Đã tới thăm, động viên và chúc Tết các lực lượng vũ trang của thành phố, gồm Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Công an thành phố, Bộ đội Biên phòng thành phố. Cùng đi có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi chúc Tết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực hết mình, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng.
Trong lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy và bảo vệ an toàn chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Trong năm qua, với những ảnh hưởng của thiên tai, dịch bệnh, các lực lượng vũ trang của thành phố Đà Nẵng còn phối hợp tốt, hiệp đồng với nhau, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội 13 của Đảng.
Các sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng diễn ra trên địa bàn thành phố, đặc biệt là phối hợp khống chế thành công dịch bệnh COVID-19 bùng phát trên địa bàn.

Trong mỗi gia đình đã rộn ràng, nhưng tại Gia Lai, nơi tuyến đầu chống dịch Covid-19, hoạt động đang diễn ra hết sức khẩn trương.
Những thước phim quay vội, những tấm ảnh không bố cục nhưng đắt giá.
Các bác sĩ tranh thủ gửi về cho thấy nơi đây không có ngày có đêm, chỉ có công việc và những giải pháp được đề ra sao cho người dân được an toàn giữa cơn xoáy của đợt dịch Covid-19 thứ tư này.
Không chỉ riêng Chợ Rẫy mà theo tôi là lực lượng y tế cả nước luôn sẵn sàng lên đường trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bất kỳ thời điểm nào.
Và tập thể cán bộ viên chức Chợ Rẫy cũng vậy, anh em thống nhất một lòng là sẽ hỗ trợ cho Gia Lai cũng như tất cả các địa phương.
Nếu như chẳng may mà bị có phát hiện có dịch Covid-19, trên tinh thần là không có ngày Tết và khi nào hết dịch thì anh em mới trở về.
Mặc dù xa nhà, nhưng với sự thôi thúc của trách nhiệm, những bác sĩ ở tiền tuyến còn được động viên tinh thần từ những đồng đội, những người ở hậu phương.
Nơi mà các bạn đang đến.
Sẽ gặp rất là nhiều khó khăn trước cái dịch bệnh này.
Có thể như cái địa phương này ở cái đơn vị mình tới này là họ chưa từng trải qua dịch.
Họ chưa có kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống dịch bệnh.
Họ chưa có kinh nghiệm trong việc ứng phó trước những tình huống cụ thể.
Và do đó họ rất lúng túng trong cái việc mà chỉ đạo phòng chống dịch.
Thì cái việc các bạn lên là mang hết tất cả những bài học kinh nghiệm mà của thành phố mình.
Từ những bài học mà các bạn đã được trải nghiệm.
Ở các địa phương mà đã đi qua mình hỗ trợ.
Để hỗ trợ giúp cho các bạn đó.
Không phải chỉ ngăn ngừa phòng chống.
Mà còn giúp cho các bạn đó những bài học kinh nghiệm trong việc ứng phó.
Anh hy vọng là các em sẽ làm tốt việc này.
Và xứng đáng là một công dân của Thành phố Hồ Chí Minh.
Một bác sĩ tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái trận chiến đầu tiên, trong tuyến đầu để phòng chống dịch bệnh.
Thật ra là các anh em chống dịch là luôn luôn có những hậu phương vững chắc.
Các bạn có thấy là dàn lãnh đạo bệnh viện, các phòng ban, các khoa phòng.
Đều luôn luôn đứng phía sau mình.
Và đặc biệt là hậu phương của mình, gia đình.
Luôn luôn ủng hộ các anh em.
Phía lãnh đạo bệnh viện thì mong mỏi anh em hoàn toàn an tâm.
Chống dịch, hỗ trợ cho tỉnh Gia Lai.
Còn ở nhà thì đã có chúng tôi.
Đã có hậu phương vững chắc.
Xin các bạn cứ an lòng và làm việc.
Với những người làm y tế, năm nay cái Tết sẽ bắt đầu muộn hơn.
Ở đâu và khi nào?
Người dân vùng dịch cần họ.
Thì dù có phải hy sinh một cái Tết đoàn viên để đem lại thanh bình cho đất nước.
Những chiến sĩ áo blouse trắng sẽ vẫn sẵn sàng.
Bởi ai cũng ra đi trong tâm thế.
Hết dịch mới trở về.
Kính thưa quý vị, một cái Tết đặc biệt và kỳ lạ.
Một cái Tết tại quê nhà nhưng lại không được trở về nhà.
Và đó là cảm nhận.
Của gần 100 người đang được cách ly tại khu cách ly tập trung khu vực Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Tết về trên khắp quê hương.
Ở khu trọ cách ly, họ cũng được đón Tết.
Theo một cách mà trước nay chưa từng có.
Hàng năm, Tết là thời điểm sum họp.
Là lúc để các thành viên trong gia đình chia sẻ những nỗi niềm chung riêng của cả một năm.
Thế nhưng chỉ vài tuần trước Tết, dịch Covid-19 lại tiếp tục quay trở lại Việt Nam.
Tại khu cách ly trung tâm quận 2.
Có hơn 100 người gồm người cách ly, nhân viên y tế và nhân viên phục vụ.
Sẽ đón cái Tết xa nhà.
Mặc dù vậy, cái Tết ở đây vẫn ấm áp tình người.
Vận bánh chưng thịt mỡ dưa hành.
Sự quan tâm của nhân viên y tế.
Chủ yếu là thăm nom và động viên tinh thần là chính.
Qua đó thì cũng có một cái phần để mình nhớ cái Tết mà là thật sự là kỷ niệm ở.
Không may là bị các F1, F2 đó.
Được cách ly trong cái khu cách ly tập trung đó.
Thì cũng có thêm một cái kỷ niệm đáng nhớ.
Và đặc biệt là động viên tinh thần là chính.
Bà Phạm Thị Hồng Thúy vào khu cách ly tập trung quận 2.
Từ những ngày đầu bùng dịch Covid-19 lần thứ tư.
Do về thành phố Hồ Chí Minh từ Hải Dương.
Nhà ở thành phố Thủ Đức nhưng đợt Tết này.
Bà phải đón Tết ở khu cách ly.
Thông tin ở nhà được chuyển tải vào khu cách ly bằng điện thoại.
Tuy vậy bà vẫn không mấy lo lắng.
Bởi ở đây bà được chăm sóc quan tâm như người nhà.
Một Tết thường là cô sẽ thắp nhang ông bà trong nhà.
Xong cô ra chùa thắp nhang ở chùa.
Xong là đi những người thân quen.
Nhưng mà năm nay cô không đi được thì cô vui vẻ chấp hành.
Có cái siêu thị không đồng này là rất là tốt rồi.
Nhìn thấy là thấy có hoa mai rồi có mọi cái.
Nên là cảm thấy có không khí Tết.
Cũng không cảm thấy xa xôi lắm.
Tại vì hàng ngày mình gọi điện.
Mình nói chuyện với con cái qua.
Mạnh rồi không có gì là xa cách cả.
Thế cần cái gì thì có thể là gửi vào đây.
Mọi người đã rất là giúp đỡ nhiệt tình.
Công việc hàng ngày của nhân viên y tế khu cách ly trung tâm quận 2.
Là kiểm tra sức khỏe định kỳ của người ở khu cách ly.
Đo thân nhiệt và phục vụ các hoạt động của người cách ly.
Tiếp nhận hàng hóa từ bên ngoài gửi vào theo đúng quy định y tế.
Cũng không được về nhà ăn Tết.
Sau đợt phục vụ cách ly lại bị cách ly tại nhà 14 ngày.
Dù vậy, vì đặc thù công việc, họ vẫn lặng thầm cống hiến.
Hôm qua mới hỏi xong, mới gọi điện thoại.
Mẹ ơi, Tết năm nay nhà mình ăn Tết nhé.
Ngày nào mẹ về để con quét dọn nhà cửa.
Con chuẩn bị sẵn đợi mẹ.
Mà mình quên đi, mình quên.
Mà mình đi đột ngột quá, mình vô.
Không báo với con luôn.
Đây là năm đầu tiên tôi phải ăn Tết trong cái khu cách ly này.
Vì tình hình bệnh Covid nó nổi lên.
Thì khi mà được ăn Tết trong này.
Thì cảm xúc cái đầu Tết đầu tiên xa nhà.
Thì nó cũng rất nhiều cảm xúc lắm.
Nó bồi hồi và nhớ nhà.
Nhưng mà ban quản lý bệnh viện cũng quan tâm.
Chăm sóc rất là nhiều về cái vật chất.
Chỗ ăn, chỗ ngủ và điều kiện công tác làm việc.
Tết Tân Sửu sẽ là cái Tết khó quên.
Đối với mọi người.
Đặc biệt là những nhân viên y tế.
Và những người phải ăn Tết xa nhà.
Trong các khu cách ly.
Và với họ, những người đón thời khắc năm mới Tân Sửu.
Tại đây, mong muốn lớn nhất của họ.
Không gì khác hơn là sức khỏe cho bản thân.
Bình yên cho gia đình và cả cộng đồng.
Kính thưa quý vị, thức cho dân ngủ.
Gác cho dân vui chơi.
Là hình ảnh của những chiến sĩ công an nhân dân.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại các địa phương.
Trên cả nước trong những ngày Tết.
Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Trong đó thì không thể không nhắc đến.
Những người học viên tại các trường Công an Nhân dân.
Luôn đảm bảo quân số túc trực.
Sẵn sàng đáp ứng lực lượng.
Cho các đơn vị chiến đấu tại tp hcm.
Tuy ăn Tết xa nhà.
Nhưng các học viên được tham gia.
Nhiều hoạt động ý nghĩa chào đón năm mới tại trường.
Tại trường Đại học An ninh Nhân dân.
Năm nay học viên ứng trực tại trường.
Để đảm bảo quân số sẵn sàng đáp ứng.
Lực lượng chiến đấu khi có yêu cầu.
Ngoài các học viên Việt Nam.
Còn có nhiều học viên Campuchia đang học tập tại trường.
Ở lại trong dịp Tết đặc biệt này.
Đảm bảo công tác ứng trực xong.
Nhà trường với mong muốn tạo điều kiện.
Cho các học viên Việt Nam cũng như học viên Campuchia.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ.
Vừa được đón một cái Tết đầm ấm.
Ban giám hiệu và ban chấp hành đoàn trường.
Tổ chức các hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Như hội thi trang trí hoa Tết.
Thi gói bánh chưng, bánh tét.
Trưng bày mâm ngũ quả.
Các bạn học viên đều hào hứng tham gia.
Cùng chung tay chăm chút cho sản phẩm thi của mình.
Thật đẹp, thể hiện được chủ đề.
Ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
các bạn học viên đều hào hứng tham gia
cùng chung tay chăm chúc cho sản phẩm thi của mình thật đẹp

Của dân tộc Việt Nam. Sinh viên.
cùng chung tay chăm chúc cho sản phẩm thi của mình thật đẹp
Thì được xác định là lực lượng dự bị.
Sẵn sàng chiến đấu, do đó đã huấn luyện thường xuyên.
Và bây giờ trong cái dịp Tết này.
Chính là cái lúc để thử lửa các em.
Vừa thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống Covid.
Vừa bảo vệ trường vừa chuẩn bị sẵn sàng tư thế.
Khi có một mệnh lệnh.
Khi có nhiệm vụ là sẽ lên đường.
Và thực hiện theo các yêu cầu.
Của cấp trên giao cho.
Đặc biệt, ban giám hiệu nhà trường tổ chức.
Buổi gặp gỡ thân mật chúc Tết các học viên.
Và lì xì năm mới giúp các em hiểu được.
Các phong tục truyền thống của ngày Tết cổ truyền.
Chính sự quan tâm thiết thực này.
Giúp các bạn sinh viên vơi đi nỗi nhớ nhà.
Cái Tết xa nhà dường như ấm áp hơn.
Gần gũi hơn bởi sự quan tâm của lãnh đạo nhà trường.
Dành cho những chiến sĩ công an tương lai.
Bên cạnh những hoạt động vui xuân ý nghĩa.
trong tình hình dịch bệnh covid mười chín
Còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhà trường cũng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Các học viên thực hiện nghiêm túc những quy định.
Trong phòng ngừa dịch bệnh.
Trường bố trí lực lượng trực ở cổng.
Để kiểm tra đo thân nhiệt.
Và rửa tay sát khuẩn khi ra vào trường.
Chúng em cảm thấy rất là gần gũi.
Ấm áp giữa Học viện Việt Nam.
Và sinh viên Campuchia.
Hơn nữa thì chúng em cũng hiểu thêm.
Về cái truyền thống văn hóa đón Tết của người Việt.
Và cũng có cơ hội để giao lưu với cán bộ.
Giáo viên và các học viên Việt Nam tại trường.
Và nhân dịp năm mới.
Chúng em xin chúc mọi người năm mới.
Luôn mạnh khỏe, an lành.
Dù là đón Tết.

Không có gia đình ở bên cạnh.
Nhưng em vẫn cảm thấy được một cái sự ấm áp.
Ở bên cạnh những người đồng chí, đồng đội của mình.
Và trong thời gian trực Tết ở đây.
Thì nhà trường cũng như là đoàn trường.
Đã tạo ra rất là nhiều hoạt động.
Cho các sinh viên của trường trực Tết.
Để tham gia như là.
Các hoạt động thể dục thể thao.
Cũng như là các trò chơi dân gian.
Rồi là các cuộc thi gói bánh chưng, bánh tét.
Là cuộc thi làm hoa mai, mâm ngũ quả.
Để sinh viên trong nhà trường.
Cùng tham gia và tạo không khí cho ngày Tết.
Trực Tết là nhiệm vụ.
Đồng thời cũng là vinh dự.
Mà bất cứ học viên nào cũng được trải qua.
Mỗi công việc có một khó khăn.
Nhưng chính những khó khăn đó sẽ giúp các bạn trưởng thành hơn.
Và điều ý nghĩa nhất.
Đó chính là sự đóng góp của các học viên công an nhân dân.
Góp phần mang đến cho người dân thành phố.
Hưởng một cái Tết trọn vẹn và hạnh phúc.